Tới đường Võ Văn Kiệt, khi vừa qua hầm Thủ Thiêm quận 1 thì người chị đã sinh con trên xe.
Thời điểm này đường đông lại đang rất bối rối.
Nên anh Thanh đã nghĩ tới gặp cảnh sát giao thông để được hỗ trợ.
Khi xe vừa qua cầu vượt Nguyễn Tri Phương, quận 5.
Thì anh Thanh nhờ hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Từ đó chiếc xe được cảnh sát giao thông mở đường.
Và dẫn tới bệnh viện Đại học Y Dược cơ sở 1 trên đường Hồng Bàng, quận 5.
Tới bệnh viện, mẹ con sản phụ đã được hỗ trợ kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến sức khỏe của hai mẹ con.
Được biết hai chiến sĩ này là đại úy Nguyễn Trung Hiếu.
Và đại úy Đỗ Huỳnh Trung Quân thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 5.
Trao đổi với đơn vị này, một đại diện cho biết.
Việc làm của hai chiến sĩ là nhiệm vụ phải làm.
Đúng với tinh thần quán triệt đơn vị.
Để động viên cũng như thêm tinh thần cho các chiến sĩ khác.
Đơn vị sẽ đề xuất có hình thức khen thưởng cho hai chiến sĩ này.
Thưa quý vị, tình trạng kinh doanh mở nhạc lớn.
Hát karaoke ngoài trời gây ảnh hưởng.
Đến cuộc sống của nhiều người.
Mới đây đã được đưa ra mổ xẻ và tìm hướng giải quyết.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu từ nay cho đến cuối năm.
Sẽ dứt điểm tình trạng tiếng ồn trong khu dân cư.
Và trong tối ngày 26 tháng 3.
Chiến dịch xử lý vấn nạn này đã được khởi động.
Bắt đầu bằng hình thức là kiểm tra địa bàn.
Và nhắc nhở trước khi bước vào giai đoạn xử phạt.
Tuyến đường Phạm Văn Đồng thuộc khu vực phường 11 và 13 quận Bình Thạnh.
Là những điểm nóng về tình trạng kinh doanh gây ồn.
Lực lượng chức năng quận Bình Thạnh đã có buổi ra quân.
Tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ mở nhạc quá lớn gây ồn ào.
Ảnh hưởng trong khu dân cư, thường xuyên bị phản ánh.
Sẽ được khoanh vùng kiểm tra thường xuyên như thế này. Theo chỉ đạo của thành cuối tháng 5 thì chúng tôi sẽ đồng loạt để tuyên truyền vận động và có giám sát đánh giá. Trên cơ sở đó thì các phường.
Tổng hợp lại các cơ sở mà còn gây ồn, ảnh hưởng đến khu dân cư thì chúng tôi sẽ lập danh sách.
Và tiến hành kiểm tra, xử phạt vào đầu tháng 6 năm 2021.
Hiện công tác kiểm tra tuyên truyền nhắc nhở sẽ được quận Bình Thạnh.
Cũng như các quận huyện khác thực hiện duy trì đến hết tháng 5.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 sẽ thực hiện cao điểm kiểm tra giám sát và xử lý nghiêm các vi phạm.
Thì mình cũng mừng, tối mình cũng nghỉ ngơi rồi được.
Trước đây là Ủy ban dân phường muốn xử phạt.

Thì xử phạt từ lúc sau 22 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Mức xử phạt chỉ từ 100 cho đến 300 ngàn đồng.
Và với cái kế hoạch mới này của quận.
Thì là phòng tài nguyên môi trường phối hợp với các ủy ban dân phường.
Thì sẽ có một đơn vị đo sau khi mà nhắc nhở từ đây cho đến hết tháng 5.
Sau tháng 5 thì sẽ cái đơn vị đo mà được thuê sẽ đi chung với các ủy ban dân phường.
Để mà tiến hành phối hợp cùng phòng tài nguyên môi trường.
Để mà xử phạt.
nếu xử phạt về tiếng ồn
Thì cái mức xử phạt sẽ cao hơn từ 1 triệu trở lên.
Thực tế tiếng ồn ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe cộng đồng.
Đặc biệt giảm chất lượng cuộc sống của người dân.
Nhất là đối với khu dân cư tập trung nhà dân liền kề, các chung cư.
Việc ra quân quyết liệt xử lý vi phạm tiếng ồn.
Đảm bảo sự yên tĩnh chung trong khu dân cư.
Đa số nhận được sự đồng tình của người dân.
Tuyên truyền vận động, kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm.
Là những việc chính quyền các cấp đang triển khai.
Thế nhưng vai trò giám sát của người dân rất quan trọng.
Để có thể xử lý triệt để vấn nạn tiếng ồn đạt hiệu quả.
Khi xảy ra tiếng ồn tại khu vực.
người dân có thể nhắn tin qua tổng đại tiếp nhận thông tin một nghìn hai mươi hai
Tổng đài sẽ báo tới chính quyền khu vực.
Để có biện pháp kiểm tra và xử lý.
Tại tỉnh Đắk Nông, ngay sau khi được triển khai xuống xã.
Lực lượng công an chính quy đã nâng cao vai trò.
Trách nhiệm và ý thức cảnh giác, đấu tranh ngăn chặn hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Qua đó, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Ngày càng được nâng cao, đặc biệt là vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ.
Lực lượng công an xã Thuận An phối hợp với lực lượng biên phòng.
Và tổ an ninh trực tự các thôn bon xã Thuận An.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại Bon Sapa.
Như thường lệ, lực lượng công an xã đến từng hộ gia đình trong bon.
Để nắm bắt tâm tư nguyện vọng và đặc biệt khảo sát tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo ông Y Kêu, người dân trong Bon Sapa, thì từ khi có công an xã chính quy về.
Đã giúp cho tình hình an ninh trật tự của Bon ổn định hơn rất nhiều.
Từ lúc công an chính quy về đây, công tác tuyên truyền động viên cho bà con.
Kể cả thanh niên và tuổi già chấp hành nghiêm chủ.
Trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước và đoàn kết nội bộ.
Trong sinh hoạt nông thôn, bon phải nghiêm túc.
Trong thời gian tới, đề nghị lực lượng công an xã tiếp tục phát huy vai trò.
Đảm bảo an ninh trật tự cho bà con yên tâm làm ăn sản xuất.
Còn công an xã Nâm Nung xuống từng hộ gia đình để phát khẩu trang tuyên truyền về phòng chống Covid-19.
Đồng thời các chiến sĩ cấp phát gạo cho đồng bào nghèo Bon Rờ Cập, xã Nâm Nung, huyện Crono.
Trong những ngày giữa tháng 4 khi dịch bệnh Covid-19 đang hoành hành.
Đặc biệt thông qua hoạt động tiếp cận địa bàn, trò chuyện của các chiến sĩ.
Thì nhiều người dân đã tự giác giao nộp súng tự chế cho lực lượng công an. Súng hả? Dạ. Ừ. Vâng. À. Thì.
Tôi có đông con và mẹ già bị liệt nên kinh tế eo hẹp.
Hôm nay có mấy chú công an đến tặng gạo, phát khẩu trang.
Nói cho tôi hiểu về dịch Covid-19 để phòng chống.
Được các chú vận động tôi hiểu và đem giao nộp súng tự chế.
Vì biết giữ súng rất nguy hiểm.
Công an các huyện tại Đắk Nông cũng cho biết.
Sự có mặt của công an xã chính quy trên địa bàn, đặc biệt là tại các xã vùng sâu vùng xa.
Vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đã răng đe ngăn ngừa các đối tượng vi phạm pháp luật ngay từ trong suy nghĩ và ngay tại cơ sở.
Nhiều đối tượng có ý đồ vi phạm pháp luật đã từ bỏ hành vi.
Công tác quản lý các đối tượng tại cơ sở được đẩy mạnh và có hiệu quả hơn.
Trong thời gian vừa qua thì.
Chỉ là hiệu quả. Cụ thể là lực lượng công an xã đã bám sát cơ sở, tham mưu cho chính quyền địa phương cấp xã.
Thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Song song với các cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc tại các cái địa bàn thôn bản, buôn bản này.
Cho nên là được quần chúng nhân dân là tham gia tích cực.
Tiếp tục phát huy và nâng cao vai trò trách nhiệm.
Ý thức trách nhiệm của cá nhân.
Cán bộ chiến sĩ.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Cái thứ hai là tiếp tục phải bám sát địa bàn cơ sở.
Đặc biệt là trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Các vùng đang có phức tạp về tình hình an ninh nông thôn, dân tộc, tôn giáo.
Đặc biệt là tiếp tục thực hiện dự án dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân.
Lực lượng công an xã chính quy bước đầu đã đem lại hiệu quả trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Nhất là giúp đảm bảo an ninh trật tự trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại chỗ.